Trong 10 năm thực hiện đề án 1956 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Yên Bái đã mở gần 1.700 lớp với số lao động nông thôn được học nghề là hơn 49.000 người.
Số lao động nông thôn được hỗ trợ đào tạo nghề ở lĩnh vực nông nghiệp là hơn 33 người.
Lĩnh vực phi nông nghiệp là hơn 16 người, tỷ lệ có việc làm sau khi học nghề đạt 90%.
Trong 49 lao động đã được đào tạo, có hơn 2.600 lượt người được doanh nghiệp đơn vị tuyển dụng.
Lượt người được doanh nghiệp đơn vị bao tiêu sản phẩm.
Lượt người tự tạo việc làm, gần 1 lượt người tự thành lập tổ hợp tác, hợp tác xã, doanh nghiệp.
Nhờ đó, đào tạo nghề đã góp phần quan trọng trong việc tạo việc làm cho hơn 18.000 lao động.
Góp phần chung vào công tác giảm nghèo tại tỉnh Yên Bái.